Với mục tiêu phát triển kinh tế tư nhân trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, đưa kinh tế tư nhân phát triển nhanh, bền vững, đa dạng với tốc độ tăng trưởng cao cả về số lượng, quy mô, chất lượng lẫn tỷ trọng trong tổng sản phẩm nội địa. Đây sẽ là nền tảng quan trọng hiện thực hóa mục tiêu 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2000.
Đổi mới tư duy, nâng cao nhận thức về phát triển kinh tế tư nhân, coi đây là yêu cầu tất yếu, khách quan trong quá trình phát triển nền.
Kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, chăm lo phát triển kinh tế tư nhân nhanh, lành mạnh và đúng đắn hơn, thực sự trở thành một động lực quan trọng để giải phóng sức sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.

Sáng tạo, dấn thân. Đây là những tố chất góp phần quan trọng trong việc đóng góp vào cái sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Trong đó có sự phát triển kinh tế. Đối với thanh niên thì tôi nghĩ là cái vai trò quan trọng nhất đối với sự phát triển kinh tế.
Đó là một cái lực lượng lao động dồi dào, cung cấp cho cái sự phát triển kinh tế của cả nước.
Trong đó có cái phát triển kinh tế tư nhân.
Thưa đồng chí, tỉnh đoàn đã có những giải pháp gì để có thể giúp đỡ, thúc đẩy thanh niên phát triển kinh tế theo hướng kinh tế tư nhân?
Trong nhiều năm qua thì tỉnh đoàn Thanh Hóa luôn quan tâm đến cái việc phát triển kinh tế trong thanh niên, nhất là kinh tế tư nhân.
Đoàn Thanh niên Thanh Hóa đã tập trung, đó là có nhiều cái hoạt động để hỗ trợ cụ thể cho thanh niên phát triển kinh tế.
Thứ nhất là chúng tôi đã phối hợp với ngân hàng chính sách.
Các ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh để nhận cái ủy thác cho thanh niên vay vốn phát triển kinh tế.
Thứ hai là chúng tôi đã tổ chức chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất, trong kinh doanh.
Hỗ trợ các ý tưởng khởi nghiệp để thanh niên phát triển kinh tế.
Và cái thứ ba đó là chúng tôi đã phối hợp với hội doanh nhân trẻ, rồi hội doanh.
để tổ chức hỗ trợ các ý tưởng khởi nghiệp để thanh niên phát triển kinh tế
Hỗ trợ khởi sự doanh nghiệp cho thanh niên.
Hiện nay thì Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu và rộng vào nền kinh tế thế giới.
Vậy thì đoàn thanh niên có những chủ trương, chương trình hành động cụ thể nào để có thể hỗ trợ cho lực lượng đoàn viên thanh niên?
Chủ động tham gia hội nhập vào nền kinh tế thế giới trong giai đoạn mới.
Đúng là như nhận định của bạn.
Trong những năm qua thì Việt Nam chúng ta đã hội nhập sâu rộng vào cái nền kinh tế quốc tế.
Chúng tôi đã nhận thức được điều này.
Và đã tập trung đẩy mạnh.
Các hoạt động tuyên truyền cho đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh.
Hiểu được những cái ý nghĩa của việc hội nhập kinh tế quốc tế trong giai đoạn hiện nay.
Chúng tôi cũng đã tập trung triển khai nhiều cái hoạt động để hỗ trợ, để xây dựng cái thanh niên Thanh Hóa.
Và phấn đấu để trở thành những công dân toàn cầu.
Muốn như vậy thì chúng tôi đã có nhiều cái giải pháp.
Thứ nhất là hỗ trợ cho thanh niên trong cái việc học tập.
Ngoại ngữ để mỗi thanh niên Thanh Hóa khi mà tham gia với cộng đồng quốc tế.
Thì có thể chúng ta truyền tải, trao đổi được bằng chính ngôn ngữ quốc tế.
Thứ hai là hỗ trợ để thanh niên nâng cao cái trình độ kiến thức về tin học.
Bởi vì tin học là một cái công cụ rất quan trọng để chúng ta tham gia rồi tìm hiểu và hội nhập quốc tế.
Bên cạnh đó thì cũng đã cổ vũ hỗ trợ cho thanh niên học tập nâng cao cái trình độ chuyên môn.
Đáp ứng được cái yêu cầu, các cái quy chuẩn của quốc tế trong cái việc phát triển kinh tế.
Bên cạnh những cái nội dung đó thì chúng tôi thường xuyên mời các chuyên gia, các nhà kinh tế về nói chuyện thời sự.
Để cung cấp thêm các thông tin tình hình của thế giới cũng như khu vực để giúp cho thanh niên Thanh Hóa.
Có cái nhìn sâu sắc, hiểu biết rộng hơn để khi có điều kiện để tham gia vào cái phát triển, vào cái hội nhập quốc tế.
Thì không bị bỡ ngỡ và chúng ta có một cái sự chủ động trong cái việc hội nhập quốc tế.
Xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời trả lời phỏng vấn truyền hình nhân dân.
Song vẫn cần không gian chính sách lớn hơn để thúc đẩy phát triển.
Tổng vốn đầu tư phát triển của khu vực nhà nước đã được kế hoạch hóa, ổn định trong chu kỳ 5.
Năm, nguồn vốn đầu tư của nhà nước và doanh nghiệp ngày càng giảm và chủ trương sẽ tiếp tục giảm.
Trong khi đó, các doanh nghiệp nhà nước tiếp tục chủ động thoái vốn khỏi các doanh nghiệp.
Tới đây thì chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi xin được kết thúc.
Mọi thông tin chi tiết quý vị quan tâm xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Số điện thoại.
Hoặc email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn.